Nhằm kích cầu du lịch, thu hút du khách đến với khu du lịch quốc gia Sapa, Hiệp hội Du lịch thị xã Sapa đã phát động chương trình Sapa đồng hành cùng du khách.
Nhằm kêu gọi các khách sạn, nhà hàng, doanh nghiệp lữ hành cùng hợp tác hỗ trợ khách du lịch, mang đến cho du khách trải nghiệm trọn vẹn, giá cả hợp lý và chất lượng phục vụ cao nhất.
Việc thực hiện chương trình Sapa đồng hành cùng du khách để thu hút khách du lịch đến với Sapa sau nhiều tháng đóng băng về dịch COVID-19.
Từng bước tháo gỡ những khó khăn cho các doanh nghiệp làm du lịch, giải quyết việc làm cho nhân lực ngành du lịch.
Theo thống kê đến thời điểm hiện tại, đã có gần 100 khách sạn, nhà hàng, doanh nghiệp kinh doanh lữ hành và vận tải hành khách tham gia.
Khi tham gia chương trình Sapa đồng hành cùng du khách, các đơn vị sẽ giảm giá dịch vụ từ 30 đến 60% và.

Chương trình sẽ diễn ra từ nay đến cuối tháng 6 năm 2020. Việc thực hiện giảm giá được Hiệp hội Du lịch Sapa yêu cầu trên tinh thần hỗ trợ tối đa cho du khách.